Tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương đã tổ chức tổng kết công tác năm 2016, triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Chủ trì hội nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình khẳng định.
Trong năm 2016, tập thể Ban Kinh tế Trung ương đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, thử thách, kế thừa và phát triển những thành tích đã đạt được.
Đi đôi với đổi mới, nâng cao chất lượng công tác, hoàn thành tốt chức năng nhiệm vụ của cơ quan tham mưu chiến lược cho Ban Chấp hành Trung ương.
Mà trực tiếp và thường xuyên là Bộ Chính trị, Ban Bí thư về các chủ trương và chính sách lớn thuộc lĩnh vực kinh tế xã hội.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thường trực Ban Bí thư Đinh Thế Huynh nhấn mạnh.
Năm 2017, dự báo tình hình thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp, kinh tế thế giới phục hồi chậm, không đồng đều.
Trong điều kiện nước ta tiếp tục hội nhập quốc tế sâu rộng với việc thực hiện cam kết các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Ban Kinh tế Trung ương cần tiếp tục phát huy kết quả, kinh nghiệm trong thời gian qua, bám sát chương trình, kế hoạch công tác của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư để chủ động thực hiện nhiệm vụ, đảm bảo kịp thời, hiệu lực và hiệu quả.
Ngoài ra, Ban Kinh tế Trung ương cần chủ động hơn nữa trong việc cập nhật, dự báo diễn biến tình hình quốc tế, khu vực.
Nắm bắt thông tin dư luận xã hội đa chiều, phản ánh kịp thời lên Bộ Chính trị, Ban Bí thư về những vấn đề kinh tế xã hội quan trọng.
Chủ động trước mọi diễn biến của tình hình, góp phần tích cực trong việc hoạch định những cơ chế, chính sách kinh tế xã hội.
Phù hợp với thực tiễn sinh động của đất nước, tạo ra những bứt phá về phát triển kinh tế xã hội cho đất nước.